Nhóm thanh niên trên chạy xe máy đi phượt qua đèo Hải Vân thì dừng chân ở đèo rồ ga nẹp bô và có hành vi đua xe trái phép. Lực lượng công an đang xác minh để làm rõ vụ việc. Lợi dụng thời điểm đêm tối ít người qua lại, nhóm đối tượng do Vũ Quang Duy sinh năm 1990, trú tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh cầm đầu.
Đã gây ra hàng loạt vụ cướp tại địa bàn các phường Quang Hanh, Cẩm Thủy, Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả.
Và Hà Tu, Hà Phong, thành phố Hạ Long vào cuối tháng 11 vừa qua.
Hành vi của các đối tượng đã gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Và làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Theo đơn trình báo của chị Hoàng Thị Phò, sinh năm 1989.
Hiện tạm trú tại tổ 1 khu 8A phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Khoảng 21 h 20 phút ngày 20 tháng 11, trong lúc chị Pho đang đi bộ.
Thì bất ngờ bị hai đối tượng đi trên xe mô tô tháo biển kiểm soát.
Dùng dao bầu đe dọa với mục đích cướp tài sản.
Quá sợ hãi, nạn nhân đã phải đưa cho chúng một điện thoại Samsung Galaxy.
Và một dây chuyền bạc trọng lượng một chỉ.
Tôi vừa đi vừa nghe điện thoại, thì bất chợt có hai thằng cướp đến.
Và chía dao về phía tôi và đòi tôi đưa tiền.
Nhưng tôi bảo tôi đi bộ, tôi không có tiền.
Và thằng cướp đó bảo tôi là đưa điện thoại và tôi đưa điện thoại cho thằng đấy.
Sau đó thằng cướp đòi thêm tiền, tôi bảo tôi không có tiền.
Thế đòi dây chuyền vàng ở cổ thì tôi đã giật cái dây chuyền vàng của tôi, à dây chuyền bạc của tôi ở cổ.
Liên tiếp trong các ngày từ 18 đến 25 tháng 11.
Nhóm cướp này đã gây ra tổng cộng 9 vụ cướp tài sản tại địa bàn thành phố Cẩm Phả và Hạ Long.
Thời điểm chúng gây án thường vào quãng thời gian từ 20 h đến 22 h tại những đoạn đường vắng người qua lại.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp để xác định và bắt giữ nhóm cướp manh động này.
Các đối tượng hết sức manh động, sử dụng hung khí để hoạt động phạm tội.
Và rất là liều lĩnh và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Như nhân dân, chúng tôi đã thành lập các tổ công tác để rà soát, tổng rà soát lên danh sách.
Tất cả các phương tiện rồi dựng các đối tượng mà có biểu hiện nghi vấn ở trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Và tăng cường công tác về tuần tra kiểm soát ban đêm để phòng ngừa tội phạm.
Qua cái rà soát thì chúng tôi thấy nổi lên hai đối tượng ở Vân Đồn và một đối tượng ở Cẩm Phả.
Có cái đặc điểm phương tiện giống như là cái phương tiện mà đã gây án.
Và có thời gian bất minh, chúng tôi đã tập trung đấu tranh và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và các đối tượng qua đấu tranh thì các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày 30 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã làm rõ và ra lệnh giữ.
Người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Quang Duy cùng với hai đồng phạm là Nguyễn Văn Hải, sinh.
Năm 1995, trú tại Vân Đồn và Phan Anh Dũng, sinh năm 1990, trú tại thành phố Cẩm Phả về hành vi cướp tài sản.
Ba đối tượng trên đều nghiện ma túy, trong đó Duy và Hải từng bị xử phạt 42 tháng tù.
Giam về tội danh tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy. Trong vụ án này, Duy giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Rảnh rỗi em giấu dao trong người, em đi sang đón Dũng. Dũng điều khiển xe máy, còn em ngồi sau.
Thì Dũng với Hải đều bảo là em không dám làm.
Thì em bảo là thôi không dám làm thì để tao làm, thì chúng mày chạy xe. Thì là tất cả các cái vụ cướp tài sản này là em là người ngồi sau khống chế nạn nhân rồi cướp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một xe mô tô.

Mười hai, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã ra lệnh tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội, sớm.

Đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Vũ Văn Thướng, sinh năm 1985 ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an huyện Yên Dũng bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng Ninh Đức Thanh ở xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Và Vũ Văn Cửu ở xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang để phục vụ công tác điều tra.
Một số đối tượng khác đã bỏ chạy.
Lực lượng công an thu giữ hơn 170 triệu đồng, 11 điện thoại di động, tạm giữ 3 xe ô tô, 16 xe mô tô.
Đến ngày hôm nay đã có 5 đối tượng ra đầu thú.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa là một trong những địa phương có diện tích rừng lớn với khoảng 100.000 hecta.
Thời gian vừa qua, hoạt động khai thác vận chuyển lâm sản trái phép ở đây có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi xảo quyệt để phạm tội và đối phó với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, với việc triển khai nhiều biện pháp quyết liệt, công tác đấu tranh ngăn chặn hoạt động vận chuyển lâm sản trái phép của Công an huyện Khánh Vĩnh đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đây là những táp gỗ không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an huyện Khánh Vĩnh thu giữ.
Chỉ trong hai ngày 16 và 21 tháng 11 năm 2019, qua tuần tra kiểm soát, Công an huyện Khánh Vĩnh đã bắt giữ được 5 chiếc xe ô tô vận chuyển lâm sản trái phép với tổng cộng 63 táp gỗ.
Tuy nhiên, các đối tượng vận chuyển đều đã bỏ trốn. Hiện lực lượng công an đang tiến hành điều tra xác định đối tượng, chủ phương tiện cũng như khối lượng chủng loại gỗ đã tịch thu này để xử lý theo quy định của pháp luật. Lực lượng chức năng của công an huyện là phối hợp, ngoài lực lượng điều tra thì còn có lực lượng cảnh sát giao thông, xây dựng đội xây dựng phong trào đã tiến hành nắm bắt cái tình hình để nắm bắt những cái thời gian, địa điểm và kể cả những cái chặn bắt.
Trên đường đảm bảo an toàn. Công an huyện Khánh Vĩnh cho biết các đối tượng chủ mưu cầm đầu thường ở các nơi khác đến, thuê người đồng bào dân tộc ở địa phương khai thác và vận chuyển tiêu thụ cho chúng.
Hoạt động khai thác của các đối tượng chủ yếu là ở các vùng núi sâu, hiểm trở, khó đi lại. Chúng thường sử dụng các loại xe khách đã hết hạn sử dụng để vận chuyển với tốc độ cao.
Thời gian hoạt động chủ yếu là vào đêm khuya và các ngày nghỉ, ngày lễ.
khi bị lực lượng chức năng phát hiện thì các đối tượng bỏ cả phương tiện để chạy
Bỏ cả phương tiện để chạy thoát thân hoặc manh động chống trả lực lượng chức năng.
Mặc dù gặp rất nhiều khó khăn, nhưng thời gian qua, Công an huyện Khánh Vĩnh đã tích cực triển khai nhiều biện pháp đấu tranh với quyết tâm ngăn chặn các hành vi khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn.
Huyện Khánh Vĩnh là một cái địa bàn miền núi, cái khu vực là dân cư.
Nhiều người dân là vẫn có những cái là để cho các đối tượng là tàng trữ gỗ ở trong khu vực dân cư.
Với số lượng nhỏ lẻ, khi mà lực lượng chức năng đến kiểm tra thì trình bày khai báo rằng là để xây dựng sửa chữa nhà cửa.
Tuy nhiên là qua quá trình thời gian vừa qua thì công an huyện đã chỉ đạo lực lượng xây dựng phong trào tăng cường công tác tuyên truyền và phát động phong trào vì an ninh Tổ quốc trên toàn bộ các tuyến xã, các cánh tây để tuyên truyền.
Thì đã có những cái chuyển biến.
Lực lượng công an tỉnh.
Rất là có sự quan tâm đối với hạt kiểm lâm trong công tác phối hợp đấu tranh ngăn ngừa các hành vi mà vi phạm luật lâm nghiệp.
Trong đó nổi cộm nhất là cái hành vi mà khai thác cũng như vận chuyển lâm sản trái pháp luật.
Năm vừa qua thì Hạt Kiểm lâm tỉnh và công an tỉnh đã có những cái kế hoạch đi cùng tuần tra, kiểm tra các cơ sở chế biến kinh doanh.
Qua đó thì cũng có sự nhắc nhở và chấn chỉnh kịp thời.
Trong năm 2019, Công an huyện Khánh Vĩnh đã phát hiện 21 vụ tập kết, vận chuyển lâm sản trái phép.
Thu giữ tổng cộng gần 230 táp gỗ với khối lượng khoảng hơn 20 mét khối.
Trong đó đã xử phạt vi phạm hành chính 9 vụ với tổng số tiền hơn 56 triệu đồng.
Việc tăng cường tuần tra, phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm đã góp phần hạn chế tình trạng khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Bình 2, xã Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về tội giết người.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện.
Giao thông đường bộ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Tuấn.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại 201C khu phố 2, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Trần Thị Ba, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.